Và mở đầu sẽ là các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang vừa ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Và tạm giữ hình sự đối với Trần Minh Hiển.
Sinh năm 2001, chú thệ xã Phú Hữu, huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang.
Và Hiển là nghi phạm đâm chết một người phụ nữ trú cùng địa phương.
Vào 19 h ngày 7 tháng 6, người dân phát hiện chị Đặng Thị Diễm Thúy bị ngã cách nhà khoảng 100 m.
Trên người có nhiều vết thương, mất nhiều máu trong tình trạng nguy kịch.
Mặc dù được người dân nhanh chóng đưa đi cấp cứu nhưng chị Thúy đã tử vong ngay sau đó.
Nhận được tin báo, công an tỉnh Hậu Giang phối hợp với công an huyện Châu Thành nhanh chóng vào cuộc điều tra.
Qua xác minh nhanh, cơ quan công an đã mời Trần Minh Hiển, hàng xóm của nạn nhân về cơ quan làm việc.
Và đến 13 giờ ngày hôm nay, đối tượng Hiển đã thừa nhận dùng dao nhọn đâm chết chị Thúy.
Công an quận Bắc Từ Liêm thành phố.
Hà Nội vừa giải cứu thành công một nạn nhân trong vụ bắt giữ khống chế con tin.
Xảy ra tại phường Đông Ngạc, quận Bắc Tử Liêm.
Vào khoảng 19 h 20 phút ngày 7 tháng 6, nhận được tin báo.
Tại số nhà 48 phố Thụy Phương, phường Đông Ngạc, quận Bắc Từ Liêm.
Xảy ra vụ khống chế bắt giữ con tin.
Nạn nhân là bà Lê Thị Hải Yến, chủ nhà.
Đối tượng là một nam thanh niên dùng dao sắc nhọn tấn công hai mẹ con chủ nhà và bắt giữ bà Yến.
Sau khi con gái bà Yến chạy thoát.
Hình ảnh ghi lại được từ camera thì đối tượng hoạt động rất manh động.
Tấn công bị hại liên tục và đã khống chế hoàn toàn được nạn nhân.
Sau hơn một giờ đồng hồ, đối tượng đã bị bắt giữ và đưa về trụ sở công an.
Nạn nhân được giải cứu an toàn.
Tại cơ quan điều tra công an, đối tượng khai nhận tên là Bùi Văn Chức.
Trú tại huyện Lạc Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Hiện đang thuê nhà ở cùng vợ con tại phường Đông Ngạc.
Bản thân làm y sĩ điều dưỡng.
Đối tượng đã khai nhận toàn bộ sự việc.
Do trước đó đã cầm cố chiếc xe máy tại nhà bà Yến.
Rồi muốn lấy lại nhưng không có tiền.
Nên đã lập kế hoạch sẽ cướp lại chiếc xe trên.
Và đã chuẩn bị rất kỹ trước khi hành động.
Công an xã Bình Minh, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Vừa nhận được đơn trình báo của người phụ nữ ở địa phương.
Về việc bị nhóm côn đồ vào nhà đánh đập.
Hiện công an xã Bình Minh đã xác minh thông tin ban đầu.
Và chuyển hồ sơ vụ việc lên công an huyện Thăng Bình.
Để tiếp tục điều tra.
Theo trình bày của bà.
Trương Thị Thoa, 50 tuổi, chú tệ xã Bình Minh, huyện Thăng Bình.
Vào khoảng 14 h ngày 3 tháng 6.
Trong lúc bà ngồi một mình tại nhà.
Thì bất ngờ có bốn người xông vào hỏi đòi nợ.
Trong nhóm người này có một đối tượng là chủ một cơ sở vật liệu xây dựng ở Thăng Bình.
Yêu cầu bà Thoa trả tiền nợ mua vật liệu xây dựng.
Với số tiền là 30 triệu đồng.
Bà Thoa trả lời đã trả nợ và có biên lai nhận tiền đầy đủ.
Và trong lúc lời qua tiếng lại.
Một đối tượng bất ngờ dùng chân đá thẳng vào vùng mang tai của bà Thoa.
Sau đó, dù bà Thoa kêu cứu và cố gắng chạy ra khỏi nhà.
Thế nhưng các đối tượng ngăn cản và tiếp tục lao vào đánh người phụ nữ này.
Theo bà Thoa thì trước khi bỏ đi.
Một trong bốn đối tượng đã giật khuyên tai 5 phân vàng mà bà đang đeo.
Sau khi bị đánh, bà Thoa đã phải nhập viện điều trị.
Kết quả chẩn đoán tại bệnh viện cho thấy bà Thoa bị chấn thương sọ não kín.
Sử dụng xe gắn máy vận chuyển trái phép 2 kg ma túy đá.
Và hơn 190 viên ma túy tổng hợp.
Đối tượng Khả A Tủa sinh năm 1998.
Trú tại xã Hang Kia, huyện Mai Châu.
Vừa bị công an huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình bắt quả tang.
Tối ngày 5 tháng 6 tại xóm Đậu, xã Tỏng Đậu.
Công an huyện Mai Châu chủ trì phối hợp với tổ công tác công an tỉnh Hòa Bình.
Bắt quả tang Khả A Tủa đang dùng xe máy vận chuyển 2 kg ma túy đá.
Hơn 190 viên ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan điều tra, Khả A Tủa khai nhận.
Mua số ma túy trên từ một người đàn ông.
Tại khu vực km 70 thuộc huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Với số tiền hơn 260 triệu đồng đem bán kiếm lời.
Công an huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình đang củng cố hồ sơ khởi tố đối tượng.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Công an tp Huế phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Vừa bắt quả tang các đối tượng cộng cán.
Có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Gây nhức nhối trong dư luận thời gian qua.
Vào lúc 9 h 40 phút ngày 8 tháng 6.
Tại đường Phạm Thị Liên, tp Huế.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tp Huế phối hợp bắt quả tang.
Đối tượng Nguyễn Khiêm Trung.
Đang bán trái phép chất ma túy cho một đối tượng khác.
Tại thời điểm bắt quả tang.
Lực lượng công an thu giữ trong túi quần của Trung.
Lực lượng công an cũng phát hiện các con nghiện khác.
Đang xếp hàng mua ma túy để sử dụng.
Đồng thời cùng lúc này.
Một tổ công tác khác trong chuyên án.
Đã kịp thời bắt giữ đối tượng Phan Văn Tuấn.
Là đối tượng đồng phạm.
Giúp sức cho đối tượng Trung có hành vi.
Mua bán trái phép chất ma túy.
Thời gian qua trên tuyến quảng lộ.
Phụng Hiệp đoạn qua địa phận tỉnh Bạc Liêu.
Xảy ra một số vụ cướp tài sản.
Của người dân đi đường.
Với thủ đoạn hết sức manh động và liều lĩnh.
Chỉ trong một thời gian ngắn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Công an Bạc Liêu đã bắt giữ các đối tượng có liên quan.
Qua đó đem lại sự an tâm cho người dân.
Khi lưu thông qua tuyến đường này.
Ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Đã hơn 4 tháng trôi qua.
Nhưng người phụ nữ này vẫn còn rất hoảng sợ.
Khi nhớ lại vụ việc bị cướp tài sản.
Trên tuyến quảng lộ Phụng Hiệp.
Vào đầu tháng 1 năm 2019.
Do công việc nên hàng ngày.
Chị phải di chuyển trên tuyến đường này.
Sáng sớm ngày 8 tháng 1 năm 2019.
Khi đang điều khiển xe gắn máy.
Chạy trên đường.
Thì bị các đối tượng dùng hung khí khống chế.
Và cướp toàn bộ tài sản trên người.

Tuy nhiên sự việc chưa dừng lại ở đó.
Khoảng 20 ngày sau.
Cũng trên tuyến đường này.
Và với thủ đoạn tương tự.
Chị lại bị các đối tượng này cướp tài sản.
Lần này các đối tượng đã lấy của chị.
Một chiếc xe gắn máy.
Và nhiều tài sản có giá trị khác.
Có hai người dùng roi điện.
Á, xẹt ra.
rồi kêu tôi cặp chư lề
cặp sát chư lề
rồi lúc đầu tôi
cũng tính là
Gì nè.

Kêu tôi á cặp vô.
thế tôi chạy xe nhanh quá

nhưng mà khi mà nó nói là
Đi đường bình thường.
Tôi chạy sang.

Bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Công an tỉnh Bạc Liêu đã nhanh chóng xác định.
Và bắt giữ nhóm đối tượng gây án.
Gồm Nguyễn Vũ Phong, Lê Văn Sơn, Trần Hữu Tiền.
Và Nguyễn Thái Nguyên.
Các đối tượng khai nhận.
Ngoài hai vụ cướp tài sản nêu trên.
Thì các đối tượng còn thực hiện hơn 50 vụ trộm cắp.
Cướp tài sản khác trên tuyến quảng lộ Phụng Hiệp.
Đặc điểm của địa bàn này.
Cái địa hình, địa bàn của cái tuyến lộ này.
Thì thưa nhà, vắng nhà.
Bị lộ tương đối mới mà.
Cho nên là cái nhà dân rồi ở thưa.
Thì các cái điểm xảy ra.
Các cái vụ cướp.
Thì đối tượng thường chọn khúc vắng người.
Thực hiện xong thì có nghĩa là.
Khống chế cái bị hại.
Rồi lấy đi tài sản.
Rồi.

Việc đấu tranh truy bắt kịp thời.
Các đối tượng có hành vi vi phạm pháp luật.
Trên tuyến quảng lộ Phụng Hiệp.
Đã thể hiện rõ quyết tâm của lực lượng công an tỉnh Bạc Liêu.
Trong việc đảm bảo an ninh trật tự.
Trên tuyến đường này.
Đi thì cũng phải có ý.
Ví dụ chẳng hạn như là.
Đi trong lúc nếu lúc đó thì có nghĩa là xe.
Thì không phải là có nghĩa là nó bán tanh.
Nhưng mà có lúc có xe lớn.
Rồi có xe người ta cùng đi đường.
Thì mình nên chạy.
Gần gũi nhau, cặp kè nhau.
Có gì thông tin để hỗ trợ nhau.
Hoặc là sau khi có sự cố.
Tình hình xấu vi phạm pháp luật.
Của những đối tượng.
Nó gây ra cho mình.
Thì phải kịp thời báo cáo.
Mọi người dân và người tham gia giao thông.
Cần nâng cao cảnh giác đấu tranh với các loại tội phạm.
Kết hợp cùng với lực lượng công an.
Đảm bảo tốt an ninh trật tự.
Trên tuyến quảng lộ Phụng Hiệp.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Thưa quý vị, an ninh trật tự.
Chuyển biến tích cực, ngăn chặn nhiều vụ việc.
Có nguy cơ phát sinh tội phạm.
Phát hiện bắt giữ nhiều đối tượng trộm cắp, cướp giật.
Cố ý gây thương tích.
Đó là hiệu quả rất đáng ghi nhận.
Sau hơn một tháng, công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Phối hợp với tiểu đoàn cảnh sát cơ động số 2.
Trung đoàn Cảnh sát cơ động Nam Trung Bộ.
Thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động Bộ Công an.
Thực hiện các phương án tuần tra vũ trang.
Vào ban đêm ở các địa bàn trọng điểm.
Hàng chục hung khí nguy hiểm các loại.
Hơn 60 phương tiện vi phạm.
Trong đó nhiều phương tiện chứa các loại hung khí.
Đây là những tang vật được thu giữ xử lý.
Sau hơn một tháng.
Công an xã Vĩnh Ngọc, thành phố Nha Trang.
Được tăng cường hai tổ công tác.
Từ tiểu đoàn 2 Trung đoàn Cảnh sát cơ động Nam Trung Bộ.
Việc tăng cường lực lượng cảnh sát cơ động.
Với đầy đủ trang thiết bị công cụ hỗ trợ cần thiết.
Giúp hiệu quả công tác tuần tra.
Đảm bảo an ninh trật tự địa bàn.
Ở xã Vĩnh Ngọc.
Được nâng cao rõ rệt.
Túc trực và thường xuyên.
Tuần tra kiểm soát các ngày.
Từ 22 giờ tối cho đến 5 giờ sáng ngày hôm sau.
Trong quá trình làm việc.
Đã phát hiện 7 vụ.
Trộm cắp tài sản.
Một vụ tàng trữ trái phép chất ma túy.
Để lập hồ sơ và xử lý.
Phát hiện 13 trường hợp.
Liên quan đến lĩnh vực là sử dụng ma túy đá.
Vụ là điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Mang theo hung khí trong người.
Và 4 vụ đánh bạc trái phép trên địa bàn.

và hai vụ xây rượu bia
Gây rối trật tự công cộng.
Một vụ là hủy hoại tài sản.
Trên cơ sở đánh giá.
Các địa bàn phức tạp.
Xảy ra nhiều vụ trộm cắp, cướp giật gây dối.
Đánh nhau vào ban đêm.
Cuối tháng 4 năm 2019.
Công an thành phố Nha Trang và tiểu đoàn 2.
Đã tổ chức kế hoạch phối hợp tuần tra vũ trang.
Nhằm phát hiện trấn áp các hành vi vi phạm pháp luật.
Theo kế hoạch.
Cảnh sát cơ động sẽ tăng cường.
Mỗi địa bàn trọng điểm của thành phố.
Một tổ công tác để phối hợp với công an.
Các xã phường tuần tra kiểm soát công khai.
Từ 22 h đến 5 h sáng hôm sau. Đã bố trí 48 đồng chí, chia làm 6 kíp, mỗi kíp là 8 đồng chí tham gia phối hợp với công an phường Vĩnh Hòa, Vĩnh Hải, Vĩnh Thọ, Vĩnh Phước, Phước Hải và Phước Long thực hiện cái nhiệm vụ tuần tra kiểm soát trên địa bàn phường. Bố trí.
Đồng chí, chia làm hai kíp, mỗi kíp 8 đồng chí.
Tham gia phối hợp với công an xã Vĩnh Ngọc.
Thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát trên địa bàn xã.
Sự phối hợp giữa lực lượng cảnh sát cơ động Bộ Công an và lực lượng công an thành phố.
Phải nói chúng ta đã ngăn chặn được 16 vụ vi phạm pháp luật.
Và bắt giữ 19 đối tượng. Ngoài ra.
Đặc biệt là các đối tượng trộm cắp cướp giật.
Ngoài ra thì có thể là trong quá trình công tác tuần tra.
Lực lượng công an thành phố và cơ đội bộ công an.
Cũng đã phát hiện và thu giữ nhiều các phương tiện.
Để trao trả lại cho những người bị hại.
Có thể nói là những cái thành tích trên.
Thì được nhân dân và trên các địa bàn.
Ủng hộ rất cao và đánh giá rất cao.
Cái sự phối hợp này.
Sau hơn một tháng thực hiện kế hoạch phối hợp tuần tra.
Giữa công an thành phố Nha Trang và tiểu đoàn 2.
Trung đoàn Cảnh sát cơ động Nam Trung Bộ.
Tình hình an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông.
Tại các địa bàn được tăng cường.
Có sự chuyển biến rõ nét.
Hoạt động của các loại tội phạm.
Và hành vi vi phạm pháp luật được kiềm chế.
Ý thức cảnh giác trong phòng ngừa đấu tranh.
Phòng chống tội phạm của một bộ phận nhân dân.
Được nâng cao.
Kế hoạch này đang tiếp tục được hai đơn vị triển khai.
Sâu rộng hơn nữa đến địa bàn cơ sở.
Góp phần giữ vững an ninh trật tự.
Ở thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Chương trình tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác.
Ngày hôm qua tại phường Điện Nam Bắc.
Thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Đã diễn ra lễ khởi công xây dựng khu di tích.
Trận đánh của 7 cán bộ trung kiên Điện Nam.
Tham dự lễ khởi công có đại diện lãnh đạo tỉnh Quảng Nam.
Lãnh đạo thị xã Điện Bàn.
Cùng đông đảo cán bộ nhân dân phường Điện Nam Bắc.
Và những người con quê hương Điện Nam.
Trong đó có Thượng tướng Lê Thế Tiệm.
Nguyên Ủy viên Trung ương Đảng.
Nguyên Thứ trưởng Bộ Công an.
Khu tưởng niệm sẽ được xây dựng nhằm tưởng nhớ công ơn.
Của 7 người lính du kích địa phương.
Đã anh dũng hy sinh nhằm ngăn chặn chiến dịch.
Tiêu diệt các hầm công sự của quân đội ta.
vào năm một nghìn chín trăm bảy mươi một
Về xây dựng khu di tích trận đánh bảy liệt sĩ Điện Nam.
Nhằm thể hiện sự tri ân của thế hệ hôm nay.
Dành cho các liệt sĩ.
Để nơi đây trở thành chiến tích lịch sử.
Nhằm giáo dục cho các thế hệ mai sau.
Về truyền thống cách mạng của quê hương.
Thưa quý vị, những trẻ em mồ côi.
Và người già neo đơn.
Tại Trung tâm Công tác Xã hội tỉnh Ninh Thuận.
Đã rất quen thuộc với hình ảnh.
Vào mỗi sáng thứ bảy hàng tháng.
Các cán bộ chiến sĩ của lực lượng cảnh sát cơ động.
Công an tỉnh Ninh Thuận.
Lại chở một nồi cháo thật to.
Bốc khói nghi ngút đến phát cho mọi người tại đây.
Và nhiều người gọi đó là nồi cháo nghĩa tình.
Mà các cán bộ chiến sĩ công an.
Dành cho họ.
Mỗi cốc cháo giản dị là một nghĩa cử đẹp.
Làm ấm lòng người.
Sáu giờ sáng.
Thứ bảy ngày 8 tháng 6.
Tại Bệnh viện chuyên khoa Gia Liễu Tâm Thần.
Và Trung tâm Công tác Xã hội tỉnh.
Có rất nhiều màu áo xanh của lực lượng cảnh sát cơ động.
Đang phát những bát cháo.
Giúp cho những bệnh nhân có hoàn cảnh khó khăn.
Đang điều trị tại đây.
Giúp họ đỡ đi phần nào trong chi phí sinh hoạt.
Và điều trị hàng ngày.
Từ tờ mờ sáng.
Sau khi cháo được nấu xong.
Các chiến sĩ cảnh sát cơ động công an tỉnh Ninh Thuận.
Đã khẩn trương mang cháu đến.
Để phát cho các bệnh nhân kịp thời gian ăn sáng.
Và phù hợp với thời gian điều trị. Với tinh thần của người dân tộc Việt Nam là lá lành đùm lá rách, là lá rách ít đùm lá rách nhiều. Thì.
nhằm kết nối các nhà hảo tâm
Công tác xã hội. Điều này không chỉ phát huy tinh thần tương thân tương ái.
Vì cộng đồng cho các đoàn viên thanh niên trong lực lượng công an mà còn góp phần.
những người già neo đơn không nơi nương tựa
Và cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát cơ động nhằm tổ chức triển khai chiến dịch tình nguyện hè năm 2019 với chủ đề thanh niên phòng cảnh.

Và Bệnh viện Chuyên khoa Gia Liễu tỉnh Ninh Thuận nhằm kết nối các nhà hảo tâm, tấm lòng nhân ái đến với các trẻ em mồ côi, những người già neo đơn không nơi nương tựa và các bệnh nhân tâm thần đang gặp khó khăn tại trung tâm.
Đối với trẻ mồ côi và người già neo đơn.
Tại Trung tâm Công tác Xã hội tỉnh Ninh Thuận.
Mỗi suất cháo như một phần quà.
Mang đến thêm cho họ sự quan tâm.
Săn sóc, niềm vui và nụ cười.
Giúp cho họ vững tin hơn.
Trong cuộc sống hàng ngày.
Thông tin từ Sở Y tế tỉnh Cà Mau.
Đơn vị đã có văn bản trả lời.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Về xác định quy trình xử lý thai nhi tử vong.
Tại các cơ sở y tế.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau.
Thụ lý và giải quyết tin báo.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng thương mại du lịch Công Lý.
Chủ đầu tư nhà máy xử lý rác thải.
Thành phố Cà Mau.
Về việc trong 7 năm hoạt động.
Nhà máy phát hiện và chôn cất cho hơn 300 thi thể thai nhi.
Lẫn theo nguồn rác.
Theo văn bản của Sở Y tế Cà Mau.
Thai nhi là một trạng thái của con người.
Sau phôi thai và trước khi sinh ra.
Bên cạnh đó, giai đoạn phát triển của bào thai.
Được tính từ khi bắt đầu vào tuần thứ 9.
Sau khi thụ thai.
Ngoài ra, Sở Y tế cũng nêu rõ các giai đoạn phát triển của thai nhi.
Từ 9 tuần tuổi đến 40 tuần tuổi.
Cho cơ quan cảnh sát điều tra.
Song song đó, quy trình xử lý đối với các thai nhi tử vong.
Thì tất cả các trường hợp.
Thi thể thai nhi trước khi sinh đều được quản lý riêng biệt.
Ngoài ra, văn bản của Sở Y tế.
Nêu các cơ sở khám chữa bệnh có lĩnh vực chuyên ngành sản phụ khoa trong tỉnh đều có chức năng xử lý thai nhi chết trước khi sinh.
Với tuổi thai, tùy theo phạm vi chuyên môn.
Và phân tuyến kỹ thuật cho phép.
Một tin vui trong lĩnh vực giáo dục của Việt Nam.
Đoàn học sinh Việt Nam tham dự kỳ thi.
Olympic vật lý châu Âu lần thứ ba.
Đã đạt thành tích khá xuất sắc.
Với một huy chương bạc và hai huy chương đồng.
Em Đỗ Huy Hoàng, học sinh lớp 11.
Một trường trung học phổ thông chuyên Khoa học Tự nhiên.
Đại học Quốc gia Hà Nội giành huy chương bạc.
Hai thí sinh giành huy chương đồng là em.
Trần Ngọc Khánh, học sinh lớp 11 trường Trung học phổ thông chuyên Hạ Long, Quảng Ninh.
Và em Nguyễn Văn Bình.
Học sinh lớp 12 trường Trung học phổ thông chuyên Phan Bội Châu, Nghệ An.
Ngoài ra em Ngô Duy Thịnh.
Học sinh lớp 12 trường Trung học phổ thông chuyên Bắc Ninh.
Đạt giải khuyến khích.
Olympic vật lý châu Âu.
Là cuộc thi cá nhân dành cho học sinh trung học phổ thông.
Tại các nước khu vực châu Âu và một số quốc gia khác.
Với tư cách khách mời.
Cuộc thi lần thứ ba được tổ chức tại Latvia.
Với sự tham gia của 36 nước.
Trong đó có Việt Nam.
Đây cũng là năm đầu tiên Việt Nam tham dự kỳ thi.
Với 5 thí sinh có thành tích cao nhất.
Được tuyển chọn từ các kỳ thi chọn học sinh giỏi.
Ở các cấp trên toàn quốc.
Quý vị thân mến, vào tối ngày hôm qua.
Mùng 8 tháng 6 trên sông Hàn.
Thành phố Đà Nẵng đã diễn ra ngày thi đấu thứ hai.
Của lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng.
Brazil và Bỉ đã cùng nhau mang lại cho khán giả.
Một màn trình diễn mãn nhãn.
Đã khiến cho nhiều du khách phải ngỡ ngàng.
Mở màn với những tiết mục văn nghệ.
Mang đậm chất dân tộc.
Ngày thi đấu thứ hai tại lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng.
Đã mang lại cho khán giả một không khí vô cùng sôi động.
Ngay từ những phút đầu.
Màn trình diễn đầy màu sắc.
Của những nghệ sĩ trên sân khấu.
Như một màn khởi động để dẫn dắt khán giả.
Đến với bầu trời đêm Đà Nẵng.
Phủ đầy màu sắc pháo hoa.
Brazil là đội thể hiện trước.
Không giống như dự đoán của nhiều người.
Đất nước xứ sở Samba lại chọn một.
Nhưng đủ để đem đến cảm xúc cho người xem.
Trong khi đó.
Bỉ lại trình diễn một bữa tiệc ánh sáng.
Với một bản nhạc sôi động.
Mang lại một bầu không khí vô cùng hứng khởi.
Thật là một màn trình diễn tuyệt vời.
Vượt xa mong đợi của chúng tôi.
Cả hai đội đều tỏ ra vô cùng xuất sắc.
Theo nhiều cách khác nhau.
Không chỉ với màn trình diễn pháo hoa đặc sắc.
Lễ hội pháo hoa cũng đem lại cho khán giả.
Một cảm giác hài lòng.
Khi thực hiện tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Tôi đã thấy những nhân viên cảnh sát trên đường.
Họ đã giúp cho tình hình an ninh được đảm bảo.
Giúp chúng tôi cảm thấy rất yên tâm.
Tiếp nối chủ đề cội nguồn của đêm thi đầu tiên.
Chủ đề mầm sống của ngày thứ hai.
Kể cho khán giả câu chuyện.
Về những vùng đất trù phú.
Với thiên nhiên giàu sức sống.
Vươn mình.
Mãnh liệt khởi nguồn cho sự sống đầu tiên của mỗi dân tộc.
Với những thông điệp ý nghĩa.
Sự đầu tư dàn dựng công phu.
Đêm thi thứ hai.
Lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng.
Là một đêm đáng nhớ trong mùa pháo hoa.
Mang đến cho khán giả những trải nghiệm thú vị.
Tại thành phố bên bờ sông Hàn.
Quý vị thân mến.
Bây giờ là thời lượng dành cho có thể bạn quan tâm.
quý vị thân mến
Thưa quý vị.
Cứ đến đầu tháng 6 hàng năm.
Thì khi những tia nắng bắt đầu đượm màu vàng tươi.
Trên khắp các con đường thân thuộc của thành phố Hà Nội.
Cũng là lúc mà người ta bắt gặp hình ảnh.
Rất đỗi gần gũi và quen thuộc.
Vâng, đó chính là những cánh sen hồng.
Sen trắng rực rỡ.
Được chở bán ngược xuôi trên từng con phố nhỏ.
Vâng, có thể nói là những bông sen bung nở.
Và tỏa hương thơm ngát.
Hòa quyện với cái nắng, cái gió của đất trời.
Thì tạo cho chúng ta một cảm giác rất là thư thái.
Giữa những ngày hè phải không hả chị Minh Hương?
Vâng, đúng như vậy chị Trang ạ.
Và trong một cái buổi sáng chủ nhật ngày hôm nay thì.
Để giúp quý vị tận mắt chứng kiến những bông hoa sen.
Đã đua nở như thế nào trong đầm sen như thế này ạ.
Thì tôi sẽ giới thiệu tới chị Trang.
Như quý vị một địa điểm lý tưởng và thú vị.
Và mời chị cũng như khán giả ghé thăm.
Những đầm sen tại ven Hồ Tây.
Nơi đang trở thành điểm đến quen thuộc của giới trẻ Hà Nội.
Mỗi dịp tháng 6 về. 5 giờ 30.

Những đầm sen ven Hồ Tây đã tấp nập du khách.
Sen bắt đầu có nhiều vào cuối tháng 5.
Nhưng chính vụ nhất, tươi thắm và rực rỡ nhất.
Thì chính là những ngày tháng 6 này.
Mình cũng muốn ghi lại những khoảnh khắc.
Của cái lứa tuổi.
Và hai nữa là.
Chị nghĩ là.
Quan điểm của mình thì mình thích chụp hoa sen.
Với những cái bộ truyền thống.
Có thể là áo dài.
Có thể là những cái bộ bà ba.
Chị nghĩ là rất là đẹp, chị thích.
Thế là hôm nay hai chị em có rủ nhau đi chụp.
Cứ mùa hoa sen nở như này.
Thì cô đi đến đây để chụp.
Có hôm thì cô có đợt thì cô đi cùng gia đình.
Có đợt thì đi cùng cơ quan.
Cô cũng thích cái loài hoa này.
Bởi vì đây là một cái biểu tượng của quốc.
Một loại biểu quốc hoa của Việt Nam.
Và cũng là một cái tên của làng sen của.
Trải qua bao biến đổi.
Của bộ mặt đô thị.
Vùng đất Tây Hồ, Hà Nội.
Vẫn giữ được những đầm sen như là thứ đặc sản.
Để mỗi độ hè về.
Sắc hương của hàng nghìn bông sen.
Lại tạo ra một gian thiên nhiên đặc biệt.
Giữa đô thị Hà Nội ồn ào.
Những chiếc áo dài thướt tha.
Hoặc áo yếm mềm mại.
Bắt mắt là trang phục được nhiều chị em.
Lựa chọn khi chụp ảnh bên hoa sen.
Lần đầu tiên chị đi chụp.
Thực ra là cũng đã rất chi là lâu rồi.
Chị cũng thích chùa Hoa Sen.
Nhưng hôm nay là ngày cuối tuần.
Thì chị nói chung là muốn chụp.
Những cái cảnh.
Hoa sen để lưu lại.
Chị thấy nó rất đẹp.
Nhìn rất đáng yêu.
Bây giờ thì em thấy là.
Nó cũng bắt đầu vào cao điểm mùa sen rồi ạ.
Nhưng mà nó sẽ còn kéo dài khoảng gần một tháng nữa.
Em thì về xe này.
Thì em mới đi chụp cách đây khoảng một năm rồi ạ.
Những đối tượng khách hàng.
Và mục tiêu khách hàng của bọn em thì nó.
Thường là thường đấy các đối tượng là.
Các chị em ở cùng cơ quan.
Hoặc là các cô, các chú.
Mà muốn chụp ảnh sen.
Muốn quay trở lại tuổi trẻ đấy ạ.
Và còn để mà có một bức ảnh đẹp.
Giữa sen và.
Người mẫu của mình thì.
Thật sự là cái sự phối hợp của mình.
Với cả của thợ ảnh.
Mình và người mẫu, người khách của mình.
Nó là quyết định cao nhất.
Còn hơn nữa thì.
Nó cũng phụ thuộc vào thời gian.
Tức là thời điểm chụp bức ảnh.
Và thời tiết nữa.
Thời điểm vàng.
Để có những bức ảnh đẹp.
Cùng hoa sen.
Là từ 5 giờ đến 9 giờ sáng.
Hoặc buổi chiều.
Từ 15 h 30 đến 18 giờ.
Đây là những khoảng thời gian.
Bạn có thể có được nhiều không gian nhất.
Để thoải mái sáng tạo, chụp hình.
Cũng như tạo hình nghệ thuật.
Và đây cũng là khoảnh khắc.
Có ánh nắng đẹp nhất trong ngày.
Nắng không quá gắt.
Với gói dịch vụ từ 400.000 đồng.
Đến vài triệu đồng.
Quý khách đã có thể có một.

Tinh tế và nhẹ nhàng.
Vâng, một mùa sen nữa lại về.
Và người dân Hà Thành.
Lại nô nức rủ nhau săn lùng.
Những địa điểm ngắm sen thật đẹp.
Để lưu lại cho mình những thước hình ưng ý nhất.
Bên loài hoa thuần khiết này.
Tuy nhiên thưa quý vị, vì thời điểm này.
Cũng đang là thời điểm nắng nóng.
Và những ngày qua thì thời tiết ở miền Bắc và miền Trung.
Vẫn đang tiếp tục nắng nóng kéo dài.
Và đặc biệt trong ngày hôm qua mùng 8 tháng 6.
Thì nắng nóng ở ngưỡng cao.
Do đó khi.
Ra ngoài trời trong những ngày này.
Thì quý vị cần đề phòng tránh nắng an toàn.
Để bảo vệ sức khỏe của bản thân.
Từ ngày hôm nay chín tháng 6.
Nắng nóng còn gia tăng.
Cảnh báo xuất hiện nắng nóng gay gắt.
Có nơi 38 39 độ C.
Đợt nắng nóng này ở miền Bắc dự báo sẽ còn duy trì.
Trong 3 ngày tới.
Riêng miền Trung nắng nóng còn kéo dài hết cả tuần sau.
Nắng nóng kéo theo chỉ số UV cũng tăng cao.
Tại thủ đô thành phố Hà Nội.
UV ngày hôm nay mùng 9.
Tháng 6 tăng lên mức 8,5.
Mức rất cao.
Có thể gây hại cho da.
Bởi tia cực tím là nguyên nhân chính gây nên bệnh ung thư da.
Các bác sĩ khuyến cáo.
Không đi dưới trời nắng liên tục trong thời gian dài.
Hãy tìm nơi có bóng râm để nghỉ.
Và không để cơ thể bị thay đổi.
Môi trường nhiệt độ đột ngột để tránh bị sốc nhiệt.
Hay còn gọi là cảm nắng, say nắng.
Và mùa hè nắng nóng đến.
Thì cũng kèm theo rất nhiều những dịch bệnh.
Phát sinh và lây lan.
Và trong đó chúng ta phải kể đến đó chính là.
Tình hình dịch tả lợn.
Châu Phi tại Việt Nam thì vẫn đang có diễn biến phức tạp.
Hiện đã xuất hiện các vaccine dịch tả lợn.
Châu Phi giả lừa đảo người nông dân.
Do đó người dân cần hết sức đề phòng.
Và cảnh giác trước những thông tin.
Giao bán vaccine dịch tả lợn châu Phi hiện nay.
Tình hình dịch tả lợn châu Phi đang có những diễn biến phức tạp.
Cả nước hiện tại có 58 tỉnh thành đã phát dịch.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy chưa phát hiện ổ dịch.
Nhưng công tác kiểm soát, ngăn chặn lúc này là hết sức cần thiết.
Vì vậy, chốt kiểm dịch trên quốc lộ 22.
Do Ủy ban Nhân dân Tp Hcm.
Chỉ đạo thành lập với kiểm dịch khung giờ.
Từ 20 h đến 8 h hàng ngày.
Qua đó phối hợp cùng với các trạm cửa ngõ.
tp hcm để kiểm soát nguồn lợn sống.
Và các loài động vật khác vào thành phố Hồ Chí Minh.
Theo Ban Quản lý An toàn thực phẩm.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện nay vẫn chưa có vaccine dịch tả lợn châu Phi.
Và các nhà khoa học vẫn đang cố gắng.
Nghiên cứu và bào chế.
Tuy nhiên trên thị trường đã xuất hiện vaccine giả.
Do đó người dân cần hết sức đề phòng.
Những nội dung tiếp theo trong chương trình.
Thuốc lá nhập lậu, tiêu hủy không được, tái xuất cũng không xong.
Cùng sống khỏe mỗi ngày lựa chọn chất bột đường thực phẩm làm sao để tốt cho sức khỏe. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới phát sóng lúc 6 giờ sáng hàng ngày trên ANTV. Và ngay sau đây, những đồng nghiệp của chúng tôi từ thành phố Hồ Chí Minh sẽ gửi tới quý vị những tin tức đáng chú ý khác.
làm sao để tốt cho sức khỏe
Quý vị và các bạn, hiện nay ở các tỉnh thành là điểm nóng về nạn buôn lậu thuốc lá điếu như.
An, An Giang, Đồng Tháp đang bảo quản hàng triệu gói thuốc tịch thu được trong các chuyên án. Thế nhưng do vướng mắc các quy định của pháp luật nên không thể xử lý mặt hàng này một cách hiệu quả. Long An từng.
ăn thường là khoảng là bảy bát là chuyện thường cứ sáng thậm chí có thể ba bát trưa phải hai và tối

giờ tôi chú ý gì hết không bao giờ nghĩ chuyện phải chú ý ăn uống tôi ăn một cách rất là tự do

mỡ xấu nữa ldl nó cũng không đạt chuẩn và nhất là hai cái loại tri rít và cholesterol toàn phần

sau khi bác sĩ nói là cái mỡ máu và cái cholesterol toàn phần của bệnh nhân
chất bột đường hay còn gọi là tinh bột là một thành phần không thể thiếu trong mỗi bữa ăn hàng ngày
thực phẩm dầu chất bột đường truyền một phần quan trọng trong chế độ dinh dưỡng chất bột đường cung cấp cho cơ thể đường glucô

Đường gluco. Đường gluco sẽ được chuyển hóa thành năng lượng cho các bộ phận cơ thể và phục vụ hoạt động thể chất.
Nếu ăn quá nhiều thực phẩm có chứa chất bột đường, nó khiến đường trong máu tăng insulin.
Chế tiết vào máu tăng theo rồi tích mỡ. Điều này rất nguy hiểm đối với sức khỏe con người.
Là chất bột đường nó thừa vào á, nó sẽ gây thứ nhất là tăng đường máu, tăng mỡ máu, chuyển thành mỡ dự trữ, mỡ ở trong nội tạng của cơ thể, mỡ ở dưới da.
Thế rồi thì nó sẽ dẫn đến những cái bệnh như là rối loạn chuyển hóa gan, rồi đái tháo đường, mỡ máu, cao huyết áp, nó liên quan tất cả với nhau.
Ngược lại, cắt bột đường quá mức cũng gây ra nhiều hệ lụy cho sức khỏe.
Chị Thảo đang phải luyện tập sau một thời gian dài cắt hẳn bột đường.
Chị hối hận vì đã không biết lựa chọn những thực phẩm bột đường tốt phù hợp với sức khỏe của mình.
Thấy mọi người hay hay hay nói nhiều nhất đó chính là về giảm về tinh bột, bởi vì nghe nói là kiểu tinh bột nó sẽ tạo ra rất là nhiều năng lượng ấy.
Nên là khi mà thực hiện các cái chế độ tôi cắt hết toàn bộ tinh bột thì là có sử dụng tăng cường đạm với cả các cái chất béo lên.
Mình ăn nhiều thịt hơn, ăn nhiều các cái kiểu như là các cái chất béo hơn và kiểu như là hạn chế ăn tinh bột và hạn chế ăn rau.
Thì nhưng mà đúng là cân, đúng là khi mà mình áp dụng cái chế độ đấy thì đúng là cân có giảm thật.
Nhưng mà tức là mình cảm thấy cái người mình.
Thứ nhất là cái đường tiêu hóa, tức là nó không còn được bình thường.
Mình cảm giác là cái cơ của mình này nó nhão hơn, đúng là xuống cân thật nhưng mà cơ nhão mà cảm thấy tức là cái cơ thể của mình nó rất là kiểu như là thiếu năng lượng ấy, kiểu nó mệt mỏi ấy.
Và một cái tình trạng gặp nhất đó chính là kiểu hiện tượng kiểu đau đầu ấy, với cả dễ bị nổi cáu.
Cái thói quen của người Việt Nam mình, nhất là người Việt Nam mình cứ nghe tuyên truyền truyền miệng với nhau đấy là ăn nhiều các cái bột đường thì sẽ thừa cân, sẽ béo, chính vì vậy người ta giảm.
Thế thì chắc chắn nó sẽ.
Gây ra các rối loạn chuyển hóa trong cơ thể, mất cân bằng các cái chuyển hóa.
Chúng ta biết là chuyển hóa của cả cơ thể nó là một cái chung trong nó là chuyển hóa của nhiều tế bào lại thôi.
Thì tế bào nó cần nhu cầu của cả protein, lipid, glucid, nó phải cân đối theo đúng cái tỷ lệ của nó thì nó mới đảm bảo được cái chuyển hóa bình thường.
Thực phẩm chứa chất bột đường tốt bao gồm trái cây nguyên quả với cả vỏ, ngũ cốc nguyên cám, rau có nhiều chất xơ như khoai lang, các loại đậu đỗ.
Thực phẩm chứa chất bột đường xấu bao gồm đường trắng, bánh mì, mì ống và bột mì, đồ uống có đường và nước trái cây, bánh kẹo và bánh quy, các loại thực phẩm chế biến khác.
Những thực phẩm có chất bột đường tốt sẽ giải phóng đường chậm, làm chậm quá trình hấp thu đường vào máu.
Vâng, lựa chọn các thực phẩm tinh bột và sử dụng như thế nào để có sức khỏe tốt, đẩy lùi bệnh tật là vấn đề đang được rất nhiều người quan tâm.
Và ngay sau đây sẽ là tư vấn của Phó Giáo.
Sư tiến sĩ Nguyễn Xuân Ninh, Phó Viện trưởng Viện Y học ứng dụng Việt Nam. Mời quý vị tiếp tục theo dõi chương trình. Vai trò của chất bột đường là gì? Chất bột đường nó có một cái
phó giáo sĩ tiến sĩ tiến sĩ nguyễn xuân ninh phó viện trưởng viện y học ứng dụng việt nam mời quý vị tiếp tục theo dõi chương trình